Hôm nay ngày 11 tháng 6, kỷ niệm 69 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Đây là dịp để toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đẩy mạnh các phong trào thi đua theo tinh thần.
Đoàn kết, sáng tạo, thi đua xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Ngày 11 tháng 6 năm 1948, Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Thi đua là yêu nước, yêu nước thì phải thi đua, những người thi đua là những người yêu nước nhất.
Gần 70 năm qua, tư tưởng thi đua ái quốc của người đã trở thành phong trào cách mạng rộng lớn.
Là động lực thôi thúc toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Giành thắng lợi trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Phát huy những kết quả đã đạt được.
Trong thời gian tới, các phong trào thi đua phải bám sát tinh thần đoàn kết, sáng tạo.
Thi đua xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các phong trào đẩy mạnh học tập, làm theo tinh thần đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Lao động giỏi, lao động sáng tạo, dạy tốt, học tốt, thi đua quyết thắng.
Vì an ninh Tổ quốc, vì Trường Sa, Hoàng Sa, cả nước chung sức xây dựng nông thôn mới.
Doanh nghiệp Việt Nam phát triển và hội nhập, cả nước chung tay vì người nghèo.
Cần tiếp tục được phát huy, lan tỏa, lay động và lôi cuốn.